Gần đây số ca mắc COVID-19 nặng và tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh, tình trạng y tế của thành phố này rơi vào quá tải, nhiều bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh khát nhân lực. Bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng Tân Bình chỉ có khoảng 10 bác sĩ mỗi tua trực ở tầng 3, chăm sóc cho gần 200 bệnh nhân nặng hồi sức. Theo bác sĩ Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện dã chiến.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh viện giã chiến số 3 ở tp hcm cũng đang căng thẳng vì số lượng bệnh tăng cao, tập trung vào nhóm bệnh nhân nặng hồi sức.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức Hùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 3 cho biết.
Mỗi ngày, số f nhẹ xuất viện khoảng 50 60 ca, nhưng số hồi sức nhập vào luôn ở mức 10 ca.
Với 50 bệnh nhân nặng của Bệnh viện Giã chiến số 3, mỗi tua trực chỉ có 4 bác sĩ và 5 điều dưỡng chăm sóc.
Trước đây, lực lượng tình nguyện viên là nhân viên y tế.
Từ các bệnh viện tư nhân, phòng khám tư nhân đã san sẻ công việc khá hiệu quả.
Khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa hoạt động bình thường mới thì lực lượng này cũng rút đi.
Đây cũng là một lý do khiến nhân lực thêm khan hiếm.
Với tình trạng y tế quá tải và khát nhân lực đó.
Thành phố đang lên những phương án tăng cường nhân viên y tế tới địa bàn có F0 tăng.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm cho biết.
Quan điểm của thành phố là bất cứ ai phát hiện mình dương tính.
Thì nhanh chóng tiếp cận trạm y tế địa phương hoặc trạm y tế lưu động.
Việc tiếp cận này nhằm giúp họ được hướng dẫn cụ thể.
Được nhận túi thuốc và sự tư vấn của bác sĩ, nhân viên y tế.
Ông Hải cho hay, theo số liệu những ngày gần đây.
Thành phố đang có khoảng 57 f điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, có thể do lực lượng còn ít, trong khi số lượng f đông như thế.
Nên nhiều người chưa tiếp cận được trạm y tế địa phương, ông lý giải.
Trước tình hình ca nặng tăng cao, nằm ngoài dự tính.
Các bệnh viện giã chiến đã đề xuất Sở Y tế tp hcm tăng cường nhân lực.
Các tình nguyện viên đang tham gia tại đây chủ yếu hỗ trợ nhập liệu và lấy mẫu.
Do đó không giảm được áp lực điều trị.
Hiện các bác sĩ cũng đang chờ đợi được Bộ Y tế phê duyệt tiêm tăng cường vaccine mũi ba.
Để yên tâm chống dịch, vì đã tròn 6 tháng kể từ khi hoàn thành mũi tiêm thứ hai.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.